Bắt đầu từ hôm nay thì hiện tượng thời tiết không được chào đón nhất sẽ quay lại.
Gây ra những bất tiện trong sinh hoạt cho người dân khu vực Đông Bắc Bộ.
Vâng, đó chính là nồm ẩm.
Nồm ẩm là hiện tượng đọng nước trên bề mặt tường, nền nhà, đồ vật.
Các bề mặt cứng như gỗ, đá xảy ra vào cuối mùa xuân.
Khi mà độ ẩm không khí cao trên 90%.
Thời tiết nồm ẩm không chỉ gây khó chịu, mệt mỏi cho cơ thể.
Mà còn tạo điều kiện thuận lợi cho nấm, vi khuẩn sinh sôi nảy nở.
Trong lúc này khi mà dịch Covid-19 đang diễn biến hết sức phức tạp.
Thì quý vị càng cần phải lưu ý bảo vệ sức khỏe.
Bật điều hòa chế độ khô, sử dụng máy hút ẩm, máy xấy quần áo, đèn sông tinh dầu.
Tích cực lau dọn vệ sinh nhà cửa là một số cách khắc phục tình trạng nồm ẩm.
Hy vọng sẽ giúp ích cho quý vị.